Giá dầu thế giới giảm sâu, giá bán lẻ xăng dầu trong nước cũng xuống đến mức thấp nhất trong vòng 11 năm qua.
Tại một số địa phương đã xuất hiện hiện tượng người dân tập trung mua xăng dầu tích trữ.
Việc tích chữ này là không cần thiết và còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ về an toàn cháy nổ.
Mới đây, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã quyết định mức giá bán lẻ tối đa với xăng E5 RON 92 là 11.956 đồng một lít.
và xăng RON 95 là 12 560 đồng một lít.
Mức giá này được đánh giá là thấp nhất kể từ tháng 4 năm 2000.
Cũng vì lý do này, một số người có ý định mua tích trữ xăng dầu số lượng lớn phòng khi giá mặt hàng này lại tăng trở lại.
Một cái lít xăng dầu có thể giảm được một số nghìn đấy, và một cái thùng phuy xăng dầu 200 lít chẳng hạn.
Thì thậm chí có thể tiết kiệm được một cái lượng tiền cũng khoảng độ một vài trăm nghìn.
Nó cũng là lớn. Thế nhưng cái nguy cơ về cháy nổ nó tiềm ẩn rất lớn.
Và chúng ta đã biết rằng trong cái nền.
Kinh tế của chúng ta, trong xã hội của chúng ta đó.
Những cái gia đình mà đã bị xảy ra các cái cháy nổ do xăng này thì cực kỳ nguy hiểm.
Và nó không chỉ ảnh hưởng đến cái tài sản mà nó ảnh hưởng đến tính mạng.
Đặc biệt là những cái gia đình mà có trẻ nhỏ.
Giá xăng dầu giảm mạnh là một sự hỗ trợ rất lớn cho người tiêu dùng.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay.
Tuy nhiên, việc này cũng tạo ra cơ hội cho một số cá nhân, pháp nhân.
Có những hành vi như găm xăng dầu, tích chữ xăng dầu.
Thời giá rẻ để khi tình hình ổn định trở lại.
Đợi giá xăng dầu được điều chỉnh tăng lên rồi đem bán để thu lợi nhuận cao.
Quy định của pháp luật hiện nay thì cái hành vi mà lợi dụng cái dịch bệnh, lợi dụng thiên tai để mua tích trữ xăng dầu như thế là hành vi vi phạm pháp luật về hành chính, về hình sự và về dân sự. Và hiện nay thì theo các cái quy định của pháp luật thì có các cái chế tài về hình sự, dân sự và hành chính để xử lý các cái hành vi này.
Việc mua tích chữ xăng dầu tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn phòng cháy chữa cháy.
đe dọa tính mạng tài sản của chính người mua tích chữ và cộng đồng dân cư.
Bên cạnh đó, việc tập trung người để mua xăng dầu có thể dẫn đến nguy cơ nhiễm.
lây lan dịch bệnh covid mười chín